Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Đắk Lắk, chiều ngày 14 tháng 1.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà cho công nhân lao động nghèo ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho 100 công nhân lao động nghèo ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng.
Trong thời gian ở thăm làm việc tại Đắk Lắk, Chủ tịch Quốc hội cũng đã đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk, các đồn biên phòng Sêrêpốk, IARV.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã đến dự các hoạt động trong chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản năm 2000.
Do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 1 tại xã biên giới Krông Na, huyện Buôn Đôn.